Không khí lạnh suy yếu, thời tiết ấm dần lên, nhưng hậu quả của sương muối trong những ngày qua lại bắt đầu xuất hiện.
Điều này có ảnh hưởng trực tiếp đến nhiều diện tích hoa màu của người dân Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đây là hơn 100 hectare su su của người dân tại khu vực đèo Ô Quý Hồ, huyện Sapa.
Ở độ cao trên 1.500 mét so với mặt nước biển, năm nay sương muối xuất hiện sớm hơn so với mọi năm.
Cùng với nhiệt độ xuống mức âm đã khiến lá su su héo úa, nhiều diện tích hoa màu khác như cải cúc, bắp cải.
Cũng bị cháy, táp lá và héo úa.
Chúng tôi có dự đoán nó tận đến một tháng nữa thì mới bắt đầu có băng tuyết, có sương muối. Thế năm nay là chúng tôi rất là chủ quan vì là chưa nghĩ là nó lại.
Rơi nhanh như thế, nó bất chợt quá. Thế nên cho nên là nó hơi khó khăn về giống cho chúng tôi để duy trì sang năm. Huyện cũng đã có cái chỉ đạo xuống các địa phương rồi, các xã rồi. Tuy nhiên thì cái ảnh hưởng thì.
Nó cũng gây ra cái ảnh hưởng nhất định đến cái cây trồng của bà con ở đây, đặc biệt là cái rau bắp cải.
Cũng như là rau cải cúc sắp đến cái thời điểm thu hoạch của bà con.
Thế thì tuy nhiên thì đối với cái việc đó thì cũng đã có chỉ đạo đối với lại các xã.
Cũng như là phòng nông nghiệp tổng hợp thống kê, đánh giá cái nguyên nhân.
Cũng như là có cái phương án để chỉ đạo cho nó kịp thời, khẩn trương hơn để cho bà con.
Để tránh thiệt hại do băng giá và sương muối tiếp.
Xảy ra, huyện Sapa đã khuyến cáo người dân cần thường xuyên nắm bắt tình hình thời tiết.
Cũng như cảnh báo hướng dẫn của cơ quan chuyên môn, đẩy nhanh tiến độ thu hoạch.
Đối với các diện tích đã tới vụ thu, đồng thời chủ động che chắn cho cây cối, hoa màu.
Chăm sóc bón phân thích hợp và tăng cường tưới nước cho cây trồng vào sáng sớm.
Để giảm thiệt hại khi có sương muối.